Thưa quý vị, lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh được phát đi vào thời điểm cách đây 75 năm như tiếng kèn xung trận vang dội núi sông, thể hiện ý chí quyết tâm sắt đá của cả dân tộc.
Chúng ta thả hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh, trở thành ánh sáng soi đường đưa dân tộc ta đi đến thắng lợi cuối cùng trong cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp, đế quốc Mỹ xâm lược.
Và trong những tháng ngày chiến đấu kiên cường, anh dũng lịch sử ấy, lực lượng công an nhân dân đã có những đóng góp rất quan trọng cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân làm nên những thắng lợi cách mạng.
Dự báo trước tình thế cách mạng, thực dân Pháp âm mưu phá hoại đất nước ta.
Ngay từ đầu năm 1946, lực lượng công an tổ chức lại bộ máy hoạt động, khẩn trương, chủ động về phương tiện con người và xây dựng các biện pháp nghiệp vụ.
Thống nhất ý chí.
Nhằm chuẩn bị cho một cuộc kháng chiến lâu dài sau này.
Công an Hà Nội cũng như Sở Công an Bắc Bộ đã chỉ đạo công an các tỉnh, trong đó có ty công an Hải Phòng.
Thế rồi là một số những cái ty công an lân cận xung quanh Hà Nội để chuẩn bị lực lượng và chuẩn bị cái vũ khí phương tiện.
Để mà đối phó với cái cuộc chiến tranh và cái gây hấn khiêu khích quân sự của Pháp.
Và một cái điều đặc biệt, rất đặc biệt.
Phải nhấn mạnh đó là lực lượng công an có nhiệm vụ đảm bảo an toàn cho Chủ tịch Hồ Chí Minh trong sinh hoạt, nơi ở và trên các cái cung đường di chuyển đi công tác trong và ngoại thành. Thì đây là một trong cái việc rất khó khăn nhưng mà lực lượng công an cũng đã làm rất tốt.
Trước ngày toàn quốc kháng chiến, nắm chắc tình hình, lực lượng công an đã nhanh chóng phá một số vụ gián điệp.
Kịp thời trừng trị các đối tượng gian ác nguy hiểm.
Vào tối ngày 19 tháng 12 năm 1946, cuộc kháng chiến toàn quốc bắt đầu.
Suốt 2 tháng chiến đấu trong nội đô Hà Nội, lực lượng công an cùng với quân và dân thủ đô đã triển khai thế trận chiến tranh nhân dân.
Thành lập các ổ đề kháng, các cứ điểm chiến đấu, bảo vệ từng căn nhà, góc phố của Hà Nội, đẩy lùi nhiều đợt tấn công của địch.
Đêm hôm 19 tháng 12 thì ta sẽ nổ súng. Thì đúng 8 giờ là tiếng súng đại bác ấn tắt đèn.
Xong cái bắn pháo đài thì tụi Tây là nó bắt đầu nó xông ra, nó xe tăng mới đi, nó xông ra nó đánh mình.
Thì hai bên nó đánh nhau, nó đi đến đâu thì gặp những của ta đánh đến đấy.
Lực lượng công an cũng đã có một cái đóng góp rất là quan trọng.
Không những hoạt động ở trên.
Ở cái trận tuyến sau lưng địch.
Thế rồi đảm bảo công tác an ninh trật tự, đó là cái nhiệm vụ chính của mình.
Nhưng mà đã góp phần một cái rất quan trọng.
Đó là tham gia trực tiếp chiến đấu trên các cái mặt trận.
Trong hơn 100 trận đánh của 60 ngày đêm thì lực lượng công an đã trực tiếp tham gia 40 trận đánh.
Và có thể nói các trận đánh này diễn ra một cách rất quyết liệt ở các cái cửa ô.
Và cũng nhiều cán bộ chiến sĩ chúng ta đã hy sinh.
Ở Trung Bộ và Nam Bộ, lực lượng công an phối hợp với các lực lượng trực tiếp đối đầu, đánh phá kế hoạch Bình Định.
Giữ chân kiềm chế không cho địch đưa lực lượng đi trì viện và đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Thắng lợi của ngày toàn quốc kháng chiến đã để lại nhiều bài học sâu sắc về tinh thần chủ động tạo thế trận an ninh.
Phát huy sức mạnh của toàn dân.
Đó cũng chính là nền tảng quan trọng lực lượng công an nhân dân tiếp tục thực hiện thắng lợi mục.
Tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.